Thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh kinh tế qua các thời kỳ phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Vũ Hải Triều, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an chia sẻ.
Làm nên lịch sử là rất khó khăn, nhưng giữ được truyền thống tốt đẹp và phát huy được truyền thống là cả một quá trình không đơn giản.
Với bề dày truyền thống lịch sử 70 năm, các thế hệ cán bộ an ninh kinh tế đi trước sẽ tiếp tục đồng hành với lớp lớp thế hệ lực lượng an ninh kinh tế.
Tô thắm thêm nhiều chiến công vẻ vang hơn nữa cho lực lượng an ninh kinh tế.
Với những thành tích đã đạt được.
Nhiều tập thể, cá nhân của lực lượng an ninh kinh tế đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng Cục An ninh Kinh tế.
Trao huân chương chiến công hạng nhất tặng Trung tướng Nguyễn Đình Thuận, Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Huân chương chiến công hạng nhì tặng Thượng tá Nguyễn Tiến Trung, Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công xuất sắc của lực lượng an ninh kinh tế đã đạt được.
Gửi tới toàn thể đội ngũ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, lực lượng an ninh kinh tế qua các thời kỳ, lời thăm hỏi ân cần và tri ân sâu sắc.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh kinh tế phải làm tốt nhiệm vụ quản lý về an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế.
Chủ động tấn công, phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động phá hoại kinh tế, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh kinh tế phải làm tốt nhiệm vụ quản lý về an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế lời tham hỏi ân cần và tri ân sâu sắc

thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh kinh tế phải làm tốt nhiệm vụ quản lý về an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế lời tham hỏi ân cần và tri ân sâu sắc
thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh kinh tế phải làm tốt nhiệm vụ quản lý về an ninh quốc gia phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế nhanh và bền vững
Thủ tướng đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo hiệu quả việc xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng an ninh kinh tế nói riêng, vững mạnh, toàn diện cả về con người, về tổ chức và cơ sở vật.

Nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng. Sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bế mạc phiên họp thứ 23 sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương hiệu quả, chuẩn bị kỹ lưỡng các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5 dự kiến diễn ra vào ngày 22 tháng 5 tới. Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, tại phiên họp này, về cơ bản, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về tất cả các nội dung dự kiến trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 5.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số nội dung cần sớm hoàn tất hồ sơ, cũng như tiến hành thẩm tra chính thức để gửi hồ sơ tài liệu báo cáo đến đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý các nội dung liên quan đến xây dựng pháp luật cần rà soát để hoàn thiện hồ sơ, có ý kiến chính thức của Chính phủ để bảo đảm đúng quy trình thủ tục theo luật định.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trước thềm khai mạc kỳ họp sẽ có cuộc họp giữa Đảng đoàn Quốc hội với Ban cán sự Đảng Chính phủ, các bộ ngành, cơ quan hữu quan và thành phố Hà Nội để rà soát lại toàn bộ công tác bảo đảm cho kỳ họp và sẽ có họp báo để cung cấp thông tin về kỳ họp theo quy định của pháp luật.
Trước đó, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đối với dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ, nếu Quốc hội đồng ý bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 tại kỳ họp thứ 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ bổ sung vào chương trình kỳ họp trình Quốc hội thảo luận.
Luật pháp lệnh năm 2024, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 đạt và thứ năm thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ bổ sung vào chương trình. Dự kiến kỳ họp thứ 5 của Quốc hội khóa 15 sẽ diễn ra trong 22 ngày tại nhà Quốc hội, khai mạc vào ngày 22 tháng 5 và bế mạc vào ngày 23 tháng 6.
Nếu Quốc hội đồng ý bổ sung 3 dự án luật trên, thì thời gian kỳ họp có thể kéo dài thêm 2 ngày rưỡi, dự kiến bế mạc vào ngày 28 tháng 6.
Sáng cùng ngày, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc điều chỉnh bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, xem xét cho ý kiến về dự thảo nghị quyết về giảm thuế giá trị gia tăng.
Sáng nay tại Hà Nội, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Dự buổi lễ kỷ niệm có các đồng chí Thượng tướng Tiến sĩ Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Trải qua 55 năm xây dựng và phát triển, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã không ngừng phát triển, lớn mạnh về mọi mặt, lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, có vị trí vai trò quan trọng trong hệ thống giáo dục quốc dân và trong công an nhân dân, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận những đóng góp, thành tích đã đạt được trong 55 năm qua, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã vinh dự được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tặng thưởng nhiều phần.
Thưởng cao quý. Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã gắn và trao bằng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích xuất sắc, những đóng góp quan trọng của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cho sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bảo vệ an ninh trật tự của đất nước và hợp tác quốc tế trong 55 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Tập trung xây dựng đề án phát triển trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đến năm 2030, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng nhà trường thật sự trong sạch, vững mạnh, đoàn kết nội bộ, nêu cao vai trò lãnh đạo, trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, người đứng đầu đơn vị.
Tiếp tục đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng phát huy tính tự giác, tích cực của người học, nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học gắn với công tác đào tạo.
Tăng cường mở rộng hợp tác liên kết đào tạo, tăng cường hợp tác với các đối tác nước ngoài để tiếp thu kinh nghiệm, khai thác có hiệu quả các nguồn lực, phục vụ phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân nói chung và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 nói riêng.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Cùng đi với đoàn có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu đã thành kính dâng hương tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và kính trọng sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và nhân dân ta, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Trước anh linh của người, đoàn đại biểu nguyện luôn luôn trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân, không ngừng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, thực hiện nghiêm 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, gương mẫu tiên phong, thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước bằng những hành động sáng tạo thiết thực, giữ vững kỷ luật kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết thống nhất một lòng, tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng.
Vang, đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Dịp này, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương tại đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh ở núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn.